Hội chứng ngưng thở khi ngủ là một bệnh lý thường gặp hiện nay, có khả năng gây nguy hiểm và cả những biến chứng tử vong.
Tuy nhiên, hội chứng này lại thường không được chẩn đoán. Hầu hết bệnh nhân đều không biết mình đang bệnh vì hiện tượng ngưng thở chỉ xảy ra trong lúc ngủ.
Ngưng thở khi ngủ có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi, nhưng thường gặp nhất là ở tuổi trung niên, tăng dần theo tuổi, nam nhiều hơn nữ.
Người bị ngưng thở khi ngủ có nhiều khả năng bị mắc các bệnh lý như tăng huyết áp, rối loạn nhịp tim, suy tim, mắc bệnh lý mạch máu não, tăng hồng cầu trong máu, thậm chí tử vong.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn ạ, đâu là nguyên nhân của bệnh lý ngủ ngáy và hội chứng là ngừng thở khi ngủ ạ?
Ngủ ngáy là một hiện tượng cũng thường phổ biến.

Nhưng mà đặc biệt ở trong cái thời buổi hiện đại này thì tình trạng ngủ ngáy càng nhiều, bởi vì nó liên quan đến lối sống hiện đại của chúng ta.
Chúng ta ít vận động, ăn uống nhiều rồi tình trạng béo phì tăng lên.
Thì cái tình trạng ngủ ngáy này sẽ càng tăng lên, đặc biệt ở Việt Nam hiện nay.
Trước đây ở châu Âu, ở nước phát triển thì đã nhiều rồi.
Nhưng Việt Nam bây giờ chúng ta bắt đầu phát triển thì cái bệnh này, bệnh ngủ ngáy nó cũng phát triển theo.
Tuy nhiên trong ngủ ngáy nó có hai cái loại ngủ ngáy khác nhau.
Một là ngủ ngáy nhưng mà người ngủ ngáy vẫn thở đều, không bị cái cơn ngưng thở, vẫn cơn thở vẫn là đều đặn, không ảnh hưởng lắm đến sức khỏe.
Tuy nhiên có một loại ngủ ngáy mà người ngủ ngáy thì thỉnh thoảng bị ngắt thở một cái giai đoạn nào đấy.
Thì chính cái giai đoạn ngắt thở đấy là cái giai đoạn hết sức là nguy hiểm và người ta gọi đấy là ngừng thở lúc ngủ và ngủ ngáy là ngừng thở lúc ngủ.
Và đây là một cái căn bệnh mà của thời buổi hiện đại và chúng ta cần phải lưu ý.
Vì những cái hậu quả của nó để lại thì tương đối nặng nề, đặc biệt là về sau.
Đối với trẻ em cũng như vậy, đặc biệt đối với người lớn tuổi.
Như bác sĩ đã chia sẻ thì đây cũng là một bệnh lý rất là phổ biến hiện nay.
Vậy thì đâu là hậu quả nếu như mà người bệnh không phát hiện cũng như là không có sự điều trị kịp thời ạ?
Chúng ta biết rằng cái giữa cái cơn ngưng ngủ ngáy thì có những cơn ngưng thở, và lúc ngưng thở đấy thì chính là cái oxy chúng ta thở là không đủ.
Cho cái phát triển của chúng ta, đặc biệt là đối với cơ quan như là quan trọng như là não.
Tim mạch, thận. Như vậy những cái người mà ngủ ngáy lâu dài sẽ ảnh hưởng rất lớn đến là phát triển của cái hệ thống thần kinh.
Cũng như hệ thống tim mạch, hệ thống tiết niệu, hệ thống về sinh dục, vân vân.
Thì đặc biệt ở trẻ con rất nhạy cảm, cái tinh thần phát triển cũng không tốt.
Rồi đối với người già thì cái tình trạng này là càng ảnh hưởng càng nặng nề hơn.
Và cái tình trạng này càng kéo dài thì để lại cái hậu quả về sau rất là nặng nề hơn.
Thưa bác sĩ, đối với hội chứng này thì hiện nay chúng ta có những phương pháp như thế nào để có
Điều trị để có thể điều trị một cách hiệu quả, đặc biệt là tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ?
Như vậy đối với những tôi đã nói trên thì ngủ ngáy và ngừng thở lúc ngủ không phải là một hiện tượng bình thường mà là bệnh lý.
Và có thể trước mắt thì nó không gây ra người bệnh cảm thấy bình thường.
Nhưng mà nếu kéo dài lâu dài qua vài năm, năm này sang năm khác thì đôi lúc để lại những hậu quả hết sức là nặng nề.
Và buộc là chúng ta phải can thiệp.
Thì can thiệp nó có hai hình thức.
Một là can thiệp ở.
Mức độ nhẹ thì chúng ta can thiệp không dùng phẫu thuật.
Thì chúng ta có thể tăng cường vận động rồi giảm cân rồi vận động rồi tinh thần tốt, ăn uống đầy đủ.
Lúc ngủ thì chúng ta có thể dùng ngủ bằng tư thế nằm nghiêng hoặc thậm chí có người nằm sấp để tránh những cái tư thế đặc biệt nó gây ngáy. Ừ.
Đấy là những cái biện pháp mà không phẫu thuật.
Còn đối với trường hợp mà nặng nề thì ngủ ngáy gây khó chịu hơn.
Và đặc biệt là có những cái chỗ tắc nghẽn mà cần giải quyết thì chúng ta giải quyết bằng phẫu thuật.
Ví dụ như ở mũi có những cái polyp ở mũi, có cái lệch vách ngăn, có cái viêm mũi quá phát thì chúng ta có thể giải quyết bằng phẫu thuật.
Hoặc là amidan ở trẻ em to quá phát, chúng ta có thể thực hiện bằng phẫu thuật.
Có một số trường hợp cái lưỡi gà màn hầu nó dài quá, nó cũng gây sụp lỏng cái màn hầu.
Chúng ta có thể giải quyết bằng các phương pháp phẫu thuật. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ. Xin cảm ơn em. Khi thấy có những dấu hiệu về hội chứng.
một lần nữa ạ xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân
và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân được khám chữa bệnh với các bác sĩ giỏi, nhiều kinh nghiệm, tận hưởng các dịch vụ chăm sóc y tế và phẫu thuật cao cấp.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.